Từ đầu năm đến nay tại Lào Cai đã có 3 trường hợp bị chó dại cắn dẫn đến tử vong.
Bệnh dại đang có diễn biến phức tạp, đặc biệt là trong mùa hè.
Để phòng chống bệnh dại, ngành y tế tỉnh Lào Cai đã tăng cường tiêm phòng cho đàn vật nuôi.
Tuyên truyền hướng dẫn người dân hạn chế đến mức thấp nhất dịch bệnh lây lan.
Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Lào Cai, từ đầu tháng 4 năm 2018 đã phát hiện ổ dịch dại trên động vật ở huyện Bảo Thắng.
Tổng cộng đã có hơn 1.020 trường hợp người dân bị chó cắn phải đến tiêm phòng dại tại các điểm tiêm.
Tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó có gần 150 trường hợp phải tiêm huyết thanh kháng dại do vết thương nguy hiểm.
Hoặc do con vật cắn đã lên cơn dại và 3 trường hợp tử vong vì bệnh dại.
Ngành y tế cũng đã có những văn bản chỉ đạo cho các địa phương bám sát vào cái tình hình thực tế.
Để chúng ta sẽ tiến hành các biện pháp phối kết hợp cùng với lại ngành.
Nông nghiệp, Chi cục Thú y để quản lý tốt những cái dịch bệnh lây từ ở gia cầm sang người.
Và đặc biệt đối với các súc vật.
Mà trong súc vật thì đặc biệt đó là chó, mèo, rồi có cả những cái động vật chim muông nuôi hoang dã.
Là đều có khả năng truyền dạy rất lớn.
Ngay sau khi xuất hiện dịch dại trên địa bàn, tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Tăng cường công tác ngăn ngừa để phòng chống bệnh dại lây lan.
Tổ chức tuyên truyền, tiêm phòng dại.
cho tất cả các con vật nuôi có nguy cơ mắc bệnh dại trên địa bàn. Cán bộ y tế dự phòng có đến tuyên truyền gia đình, tức là cái ý thức của gia đình, tức là để nuôi chó để phòng chống chó dại. Gia đình tức là đầu tiên là phải nuôi chó phải xích, ra đường là phải dọ mõm, trước tiên là phải tiêm phòng vaccine đầy đủ. Đối với cái công tác phòng chống dịch bệnh thì đối với trung tâm y tế huyện Bảo Thắng mà nói thì là một công tác thường xuyên.
Và hàng năm thì trung tâm vẫn có cử cán bộ xuống phối hợp với trạm y tế để tuyên truyền.
Thì thông qua cái hoạt động tuyên truyền hàng năm này thì cái nhận thức của bà con.
Về công tác phòng tránh dịch bệnh nói chung và bệnh dại nói riêng.
Thì cũng ngày càng được nâng cao.
Hiện nay, cơ bản đại dịch dại trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã được khống chế.
Tuy nhiên, ở nhiều khu vực vùng sâu, vùng xa.
Các gia đình thường không tiêm phòng dại cho vật nuôi và tâm lý chủ quan.
Khi bị động vật cắn, không chủ động đi tiêm phòng dại.
Sở Y tế tỉnh Lào Cai khuyến cáo người dân cần tiêm phòng dại đầy đủ cho vật nuôi.
Theo hướng dẫn của cơ quan thú y.
Khi bị động vật cắn, cần sát trùng vết thương bằng xà phòng dưới vòi nước sạch.
Và đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn, xử lý kịp thời.